Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, sau khi chấp hành xong án phạt tù lại tiếp tục đi cướp giật tài sản bị bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Lê Văn Tài và Phạm Ngọc Hải về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 14 tháng 6, phát hiện chị Trần Thị Mỹ Huyền điều khiển xe mô tô chạy ngang có đeo sợi dây chuyền vàng.
Tài rủ Hải giật sợi dây chuyền của chị Huyền.
Đến đoạn thuộc xã Mỹ Khánh, thấy vắng người qua lại, Hải và Tài đã giật sợi dây chuyền vàng trọng lượng khoảng một lượng vàng 18 carat rồi tăng ga bỏ chạy.
Lúc này lực lượng công an xã Mỹ Khánh đang làm nhiệm vụ thì nghe thấy tiếng chi hô của chị Huyền đã kéo rào chốt chặn.
Hải cùng Tài bỏ lại xe để tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.